Xe khách chở hàng chục người đang chạy trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, toàn bộ xe bị thiêu rụi.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay, xe khách 45 chỗ do tài xế Trương Nguyễn Hoàng Duy quê Hậu Giang điều khiển.
Khi đến km 15 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai thì phía gầm xe bất ngờ bốc cháy.
Tài xế đã kịp thời dừng xe vào làn rừng khẩn cấp và hướng dẫn 22 hành khách thoát ra ngoài an toàn.
Nhận tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cùng công an huyện Long Thành đã điều 3 xe chữa cháy, hơn 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sự việc không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến cho tình hình giao thông ở tuyến cao tốc nói trên bị ùn ứ cục bộ.